Trong khuôn khổ chuyến thăm và tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế về vành đai và con đường lần thứ hai tại Trung Quốc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã diễn ra nhiều hoạt động quan trọng, trong đó có buổi hội đàm tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an của Việt Nam và Trung Quốc.
Theo đó, thì nhận lời mời của Bộ Công an Trung Quốc, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi hội đàm với đồng chí Lưu Chiêu, Thứ trưởng Bộ Công an của Trung Quốc.
Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị trong thời gian tới, hai bên cần tăng cường hợp tác thực chất có hiệu quả từ trung ương đến địa phương.
Đặc biệt là các tỉnh biên giới Việt Trung. Hai đồng chí thứ trưởng cũng thống nhất, Bộ Công an hai nước sẽ cùng nhau hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, công tác chính trị tư tưởng, quản lý báo chí truyền thông, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm công nghệ cao, công tác đào tạo, công tác quản lý an ninh trật tự trong thời đại công nghệ số.